hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Một nhóm gồm 4 thanh niên đã bị một nhóm 17 đối tượng đánh hội đồng và truy sát khiến một người tử vong. Nạn nhân tử vong là Lưu Trung Kiên, sinh năm 1999, trú tại thành phố Hải Dương. Thông tin ban đầu vào khoảng 20 giờ 30 phút tối ngày 19 tháng 2 tại quảng trường Độc Lập.
Kiên cùng với ba người khác đang ngồi uống trà đá.
Bất ngờ bị một nhóm thanh niên khác khoảng gần 17 người đến đánh hội đồng nhóm của Kiên.
Trước sự truy sát của nhóm đối tượng đông người, nhóm của Kiên đã bỏ chạy vào đường Phạm Hồng Thái.
Thành phố Hải Dương để thoát thân nhưng vẫn bị nhóm đối tượng 17 người đuổi đánh.
Hậu quả Kiên bị thương nặng gục ngay trước cửa nhà 4B đường Phạm Hồng Thái.
Mặc dù đã được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện, song do vết thương quá nặng đã tử vong.
Nhận được tin báo, công an thành phố Hải Dương đã có mặt tiến hành phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Đoàn Thanh Hoài, trú tại khu phố 3, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 19 tháng 2.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Lạt đã bắt quả tang Hoài.
Khi đang thực hiện hợp đồng chuyển nhượng và nhận tiền bán nhà đất số 39 trên 3.
Hẻm Ngô Thì Nhậm, phường 4, thành phố Đà Lạt cho ông bà Nguyễn Đức Hiền và Lê Thị Lan Anh.
Ở tp hcm với giá hơn 2 tỷ đồng.
Thủ đoạn của Hoài là thuê nguyên căn nhà của bà Vương Ngọc Ánh trú tại Đà Lạt.
Và tìm cách trộm được sổ đỏ của chủ nhà.
Tiếp đó, Hoài làm giả hồ sơ lô đất trên được chuyển nhượng cho một người có tên là Trần Anh Tuấn, ngụ tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, đồng thời làm.
Chứng minh nhân dân tên Trần Anh Tuấn nhưng dán ảnh của Hoài rồi giao bán lô đất trên cho ông Hiền, bà Anh.
Khi Hoài đã nhận 550 triệu đồng và đang thực hiện hợp đồng mua bán lô đất trên.
Thì bị đội cảnh sát kinh tế bắt quả tang.
Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa vừa phát hiện bắt quả tang đối tượng Lê Văn Cảnh.
Trú tại xã Hà Yên, huyện Hà Trung, khi đang tổ chức môi giới đưa hai công dân ở xã Hà Bình.
Xuất cảnh đi lao động trái pháp luật tại Trung Quốc.
Qua quá trình điều tra xác minh được biết Lê Văn Cảnh đã từng xuất cảnh trái pháp luật sang Trung Quốc làm ăn.
Tháng 7 năm 2018 do gặp tai nạn rủi ro, mất khả năng lao động nên Cảnh đã về nước.
Sau khi về nước, lợi dụng các mối quan hệ quen biết, Cảnh đã lên mạng Yalo để tìm những lao động nhàn rỗi.
Muốn sang Trung Quốc tìm việc làm và giới thiệu cho một người bên Trung Quốc để đưa sang với chi phí 5.500.000 đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi vụ án mạng của một tài xế bị hung thủ dùng dao khống chế và cứa cổ từ phía sau.
Khi đang di chuyển xảy ra tại Hà Nội, nhiều tài xế taxi đã tỏ ra khá lo lắng trước vấn đề an toàn của bản thân.
Có ý kiến thì cho rằng các hãng taxi cần lắp vách ngăn để bảo vệ cho tài xế.
Trong khi các hãng taxi chưa có chủ trương lắp đặt vách ngăn một cách hệ thống cho các xe taxi.
Thì thời gian qua đã có một số tài xế chủ động lắp vách ngăn.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Những ngày vừa qua, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện nhiều hình ảnh tài xế taxi chủ động lắp vách ngăn để bảo đảm an toàn tính mạng cho bản thân.
Hình ảnh xe taxi lắp đặt vách ngăn nhanh chóng được lan truyền rộng rãi trên các trang mạng.
Việc lắp đặt này đã nhận được sự ủng hộ của nhiều người.
Trước sự việc một tài xế taxi bị giết hại trong khi chở khách.
Anh Thành đã ấp ủ kế hoạch thiết kế một vách ngăn giữa hành khách với lái xe.
Sau khi tham khảo nhiều mẫu vách ngăn đã được áp dụng tại các nước trên thế giới.
Thiết kế này đã ra đời với chất liệu chính làm từ mica chịu lực trong suốt và một số thanh inox.
Tấm vách ngăn này có thể lắp trên nhiều loại xe taxi khác nhau, hạn chế những tác động bất ngờ của hành khách trên xe với tài xế.
từ lúc đó em bắt đầu tham khảo lấy trí như ý định là phải thiết kế ra được cái vách
Sau đó là trong quá trình tìm hiểu em có nghiên cứu trên mạng, nghiên cứu ở các quốc gia khác nhau.
Thì thấy người ta lắp cái vách này là rất là ok.
Thế là em bắt đầu em mới làm theo.
Anh Thành cho biết, đến nay anh đã lắp 6 vách ngăn cho tài xế của các hãng taxi khác nhau.
Trước khi nhận thiết kế lắp vách ngăn cho những cái dòng xe nó khác khác với dòng xe phổ thông ấy.
Thì đầu tiên là mình phải đo kích thước cụ thể.
Cái khoang khoảng cách từ tay cho đến cần số nó phải hợp lý để tài xế coi như là vừa lái xe vừa vào số nó không.
Bị vướng vào cái vách ấy. Đấy. Thì cái khoảng cách chuẩn từ cái vách xuống cần số nó khoảng là độ 10 phân.
Để khi tài xế người ta vào số ấy, thì nó sẽ không bị mắc. Cái này thì mình tận dụng cái thiết kế trên.
Xe nó sẵn có ấy. Ví dụ như những cái con ốc của ghế này thì mình sẽ tận dụng mình bắt vào nó, chứ mình.
Không khoan đục gì trên xe cả. Với mẫu vách ngăn đã được thiết kế sẵn từ trước đó, chỉ cần 10 phút.
Vách ngăn đã được lắp đặt cố định trên xe mà không cần thay đổi kết cấu của xe. Lúc chưa quen thì mình.
Cảm thấy cầm này thì nó hơi hơi hơi hơi hơi hơi vướng vướng một chút thôi, nhưng mà khi quen rồi thì cảm thấy bình.
Khi nhìn gương thì cảm thấy như bình thường, không hề có một chút ảnh hưởng nào. Khi mà lắp.
Xong rồi.
Cảm thấy lái xe tự tin hơn, an toàn hơn và như bình thường, không có một chút gì vướng mắc cả. Không.
Nhiều tài xế cho rằng việc lắp vách ngăn là cần.
Thiết bởi nó sẽ giúp cho người lái xe cảm thấy an toàn hơn khi làm nghề lái xe taxi. Và cái trước khi.
Lắp và sau khi lắp thì mình thấy nó giống nhau, bởi thực tế là cái mica nó rất là trong và vẫn quan sát.
Hết đằng sau và trên này nó cũng không phải là kín quá nên là điều hòa nó vẫn vào và nó cũng không bị thay.
Đổi kết cấu xe cho nên là nó cũng rất là phù hợp. Nên người ta phát minh được cái này thì cũng rất là tốt.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua thì một số tài xế đã chủ động lắp vách ngăn để bảo vệ tính mạng.
Của mình. Tuy nhiên, còn nhiều lo ngại khi mà cơ quan chức năng vẫn chưa thống nhất về việc lắp đặt này.
Thì mới đây nhất thì ngày 19 tháng 2, Cục Đăng kiểm Việt Nam đã đồng ý và ủng hộ các tài xế lắp.
Đặt bảo vệ. Tuy nhiên thì cục khuyến cáo các đơn vị, các cá nhân cần đến nơi đăng ký đăng kiểm để có.
Được cái hiệu quả tốt nhất khi lắp vách ngăn này. Một thông tin văn hóa đáng chú ý khác. Ngày hôm
Nay, Cục Văn hóa Cơ sở Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ra văn bản yêu cầu chấn chỉnh các hoạt.
Động cúng bái và dâng sao giải hạn biến tướng. Theo Cục Văn hóa Cơ sở, tục dâng sao giải hạn là một tín.
Ngưỡng văn hóa dân gian là một nhu cầu tinh thần của người dân. Tuy nhiên, nhiều chùa đã lợi dụng để.
Thương mại hóa trục lợi, Cục Văn hóa Cơ sở còn nhìn nhận tổ chức dịch vụ như là bán đồ lễ, vàng mã, thu.
Tiền rút xăm, bói toán, gieo quẻ cũng cần được chấn chỉnh nghiêm túc, đúng theo thuần phong mỹ tục. Cục.
Yêu cầu chính quyền địa phương vào cuộc nhanh chóng, sớm xử lý các biến tướng nhằm trả lại vẻ đẹp cho.
Tín ngưỡng văn hóa dân gian truyền thống. Thưa quý vị, Tết Nguyên Tiêu là một ngày lễ mang.
Nhiều ý nghĩa tâm linh đối với cộng đồng, đặc biệt là đối với người dân Hội An. Để phục vụ nhu cầu tín.
Ngưỡng của người dân và du khách, năm nay thành phố Hội An đã tổ chức nhiều chương trình đặc sắc kéo.
Dài từ ngày 14 đến hết ngày 17 tháng Giêng âm lịch. Đặc biệt trong ngày 16, lễ nguyên tiêu tại các chùa.
Lớn ở thành phố đã thu hút sự quan tâm của hàng nghìn người dân và du khách. Đã thành thông lệ hàng.
Năm, từ rạng sáng ngày 16 tháng Giêng âm lịch, đã có hàng ngàn người dân và du khách đến xếp hàng để.
Dâng hương và khấn nguyện tại các chùa lớn của thành phố như chùa Phúc Kiến, chùa Ông, Hội quán Quảng Đông.
Để tỏ lòng thành kính với các bậc tiền hiền, cầu mong một năm mới an khang thịnh vượng. 5 giờ sáng.
Bây giờ mới đến tới đây đây.
Đợi lâu thì cũng mệt đó, nhưng mà cái mong muốn mình là cũng muốn vào chùa để mà mình thêm cái tâm.
Nguyện của mình muốn xin cho gia đình một năm bình an với là có sức khỏe được đó, cho nên là mặc dù lâu nhưng.
Mà mấy cô cũng vẫn cố gắng cứ xếp hàng đến ngày để đợi đến lượt vào. Là gia đình chúng tôi ước.
Nguyện là cầu ông để mà ban phước cho gia đình tôi được một năm đầm ấm.
Thuận dưới hòa, mẹ núa con nghe và có sức khỏe đầu năm đến cuối năm. Ước nguyện của chúng tôi như.
Vải. Tết Nguyên Tiêu có thể xem là một trong những ngày lễ quan trọng và lớn nhất trong năm của thành.
Phố Hội An với những hoạt động văn hóa tín ngưỡng độc đáo, là nơi để người dân gửi gắm những ước nguyện.
Đầu năm. Nguyên Tiêu cũng là cái dịp đầu năm mới, mùa màng của người dân thì đã xuống đồng xong.
Các cơ quan nhà nước bắt đầu đi làm là trở lại và người ta có thể tổ chức một cái ngày vui đầu năm với.
Ước muốn là mùa sự qua năm mới đều hanh thông tốt đẹp và như vậy là cho nên người ta mới đi lễ viếng.
Ở các di tích tín ngưỡng với cái niềm tin tâm linh rằng như vậy thì qua năm mới người ta sẽ làm ăn, nếu nhà buôn thì phát đạt, nông nghiệp thì được mùa, các những nghề nghiệp khác thì được thành tựu như ý. Ngoài ra thì cái của đó thì có những cái.
Tham gia rồi trò chơi bài chòi, rồi đêm thơ Nguyên Tiêu. Trước đó, đêm Nguyên Tiêu cũng đã được tổ chức tại dòng sông Hoài thơ mộng với hàng ngàn ánh hoa đăng được thả xuống, mang theo ước nguyện đầu năm của người dân, đồng thời tạo nên một vẻ đẹp lung linh huyền ảo nơi phố hội.
Các hoạt động đón Tết Nguyên Tiêu vẫn còn tiếp tục đến hết ngày 17 tháng Giêng để phục vụ cho người dân và du khách.
Kim Thảo xin mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức quan trọng khác. Kính thưa quý vị, sáng nay ngày 20 tháng 2, hàng ngàn thanh niên của thành phố Hồ Chí Minh đã sôi nổi tham gia hội trại tòng quân năm 2019 trước khi lên đường tham gia nghĩa vụ quân sự, nghĩa vụ công an, và nhiều địa phương đã tổ chức các hoạt động thăm gửi hỏi tặng quà, giao lưu với thanh niên chuẩn bị lên đường nhập ngũ.
Với chủ đề Tổ quốc gọi, thanh niên sẵn sàng, Hội trại Tòng quân 2019 diễn ra với nhiều hoạt động sôi nổi, với sự tham gia của 180 thanh niên trúng tuyển nghĩa vụ quân sự, nghĩa vụ.
Đây là những thanh niên có đủ tiêu chuẩn về phẩm chất chính trị, trình độ, văn hóa, sức khỏe, đủ điều kiện lên đường nhập ngũ. Lúc mà nhận lệnh thì mình khá là bất ngờ, nhưng mà bây giờ thì đã lên lại tinh thần và rất sẵn sàng. Khi mà mình tham gia nghĩa vụ quân sự thì.
Chắn đó là một điều tự hào đối với thanh niên của đất nước mình rồi. Thì mình chỉ có thể quyết tâm hoàn thành mọi việc, mọi nhiệm vụ và. Năm nay, việc tuyển chọn và gọi công dân từ các phường, cơ quan, đơn vị trên địa bàn nhập ngũ được thực hiện đúng luật, đảm bảo quân số.
Ngoài việc tổ chức tốt việc thăm hỏi tặng quà, năm nay quận 1 có nhiều thay đổi trong các chính sách hỗ trợ tới gia đình có thanh niên tham gia nhập ngũ.
Kịp thời động viên tinh thần để các tân binh yên tâm rèn luyện, phục vụ đất nước.
Về thăm chế độ chăm lo cho thanh niên thì năm nay có cái nét thay đổi mới là chúng tôi cũng mời các gia đình của thanh niên lên.
Và chúng tôi nắm bắt tâm tư nguyện vọng cũng như những cái đề đạt của gia đình để cho ví dụ như là sửa chữa chống dột.
Mua thẻ bảo hiểm y tế cho các phụ huynh của các thanh niên để là thực hiện tốt cái chính sách hậu phương quân đội.
Thông qua các hoạt động của hội trại, góp phần giáo dục truyền thống đấu tranh hào hùng của các thế hệ cha anh đi trước.
Củng cố nhận thức và lòng tự hào dân tộc, xây dựng ý thức trách nhiệm cho thanh niên nói chung.
Và đặc biệt là những thanh niên lên đường nhập ngũ làm nhiệm vụ thiêng liêng bảo vệ lãnh thổ biển và hải đảo Việt Nam.
Chiến dịch tiêm vét vaccine sởi được Trung tâm Y tế Dự phòng Tp Hcm triển khai từ tháng 11 năm 2000.
Và dự kiến là kết thúc vào cuối tháng 1 năm 2019 với độ bao phủ là 95%.
Thế nhưng đến nay thì con số này chỉ khoảng hơn 80%, vì thế nhiều trạm y tế quận huyện vẫn đang tích cực kêu gọi người dân đưa trẻ đi tiêm vét vaccine sởi trong bối cảnh.
Sởi đang quay trở lại.
Theo ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại trạm y tế phường 11 quận Bình Thạnh.
Không có nhiều phụ huynh đưa trẻ đến tiêm ngừa vaccine sởi, mặc dù trung tâm y tế dự phòng quận.
Đã tổ chức nhiều đợt tuyên truyền tiêm vét tại trường học, trực tiếp gửi thư mời trẻ trong danh sách chưa tiêm chủng.
Đến trạm để được chủng ngừa.
Tính đến cuối tháng 1 năm 2019, tỷ lệ tiêm bổ sung sởi rubella cho trẻ từ 1 đến 5 tuổi tại quận Bình Thạnh.
Chưa đạt tỷ lệ bao phủ miễn dịch tại cộng đồng là 95%. Hiện nay thì các quý vị biết là ở trường thì khoảng 50% mà còn rất là nhiều phụ huynh họ không tiêm, họ trả lời là thôi con họ sẽ tiêm dịch vụ, con họ đã tiêm rồi. Thế thì mình đề nghị là gửi cái lịch tiêm lại để mình coi.
Chắc là sau cái đợt truy vết này chắc là sẽ có giải pháp tiếp tục là sẽ xin sẽ điện thoại một số những cái trẻ mà có trường học á sẽ gọi xuống để mình tư vấn cho mẹ, chắc sẽ làm thêm từng bước đó thôi.
Sau cái đợt tiêm vét này, nếu tỷ lệ vẫn không tiêm hết, chắc là chúng ta phải điện thoại trực tiếp tới từng bà mẹ.
Phải làm cách đó thôi để làm sao cho cái tỷ lệ tiêm nó cao hơn.
Bởi vì nếu mà tất cả các tỷ lệ bé tiêm cao mà đạt trên 95.
Thì chắc chắn cái miễn dịch cộng đồng nó cao thì các ca bệnh nó sẽ giảm. 2019.
Được xem là năm đỉnh dịch theo chu kỳ diễn biến 4 đến 5 năm một.
Lần của dịch sởi trên thế giới.
Con số hơn 1.000 ca sởi chỉ sau 2 tháng của năm 2019 cho thấy mức độ nguy hiểm của căn bệnh này.
Chính vì vậy, mặc dù kế hoạch chiến dịch tiêm vét vaccine sởi đã kết thúc.
Nhưng tại các trạm y tế trên địa bàn thành phố vẫn tích cực kêu gọi người dân đưa trẻ từ 1 đến 5 tuổi đi tiêm chủng.
Đồng thời cố gắng đảm bảo diện bao phủ sở lên 95% nhằm tránh các nguy cơ lây lan ra cộng đồng.
Tại vì có dịch sởi nên trên phường nó tổ chức tiêm ngừa sởi cho bé ngừa bệnh sởi.
Bé được 17 tháng rồi, hôm nay tiêm mũi sởi với rubella cho bé.
Hiện đang trong mùa đông xuân, với sự gia tăng giao lưu du lịch cùng với tỷ lệ tiêm vaccine chưa cao.
Đây là thời điểm có nhiều yếu tố thuận lợi để bệnh truyền nhiễm phát sinh, phát triển.
Chính vì vậy, để đảm bảo an toàn trước dịch sởi, người dân cần đưa trẻ đến bất kỳ trạm y tế nào.
Trên địa bàn thành phố để tiêm chủng. Đây là biện pháp phòng bệnh đặc hiệu và tốt nhất đối với bệnh sởi.
Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đề thi tuyển sinh vào lớp 10 năm 2019 sẽ giữ ổn định về hình thức thi.
Với ba môn là toán, ngữ văn và ngoại ngữ. Tuy nhiên thì nội dung đề thi tiếp tục đổi mới theo hướng phát triển năng lực học sinh.
Trong đó, cấu trúc đề thi môn toán sẽ giữ nguyên số câu hỏi và toán thực tiễn.
Câu hỏi hình học dùng để phân loại thí sinh, yêu cầu thí sinh phải tư duy và biết vận dụng kiến thức để giải quyết vấn đề.
Môn tiếng Anh tăng cường câu hỏi dạng vận dụng.
Đưa vào tình huống thực tế. Trong đề thi môn toán và tiếng Anh dự kiến sẽ có tích hợp.
Lồng ghép kiến thức của một số môn khác như sử địa, hóa lý.
Vào câu hỏi với kiến thức thuộc dạng cơ bản gần gũi với học sinh.
Ở đề thi môn văn, cấu trúc đề thi không thay đổi.
Tuy nhiên, câu hỏi của phần đọc hiểu sẽ lấy các văn bản ngoài sách giáo khoa.
Các câu hỏi được tổ chức theo mức độ tư duy từ dễ đến khó, từ mức độ nhận biết, thông hiểu đến vận dụng.
Thưa quý vị, trồng ớt lãi đậm có lúc là trên 400 triệu đồng một hecta.
Và nhiều nông dân tại Đồng Tháp đã mở rộng diện tích trồng ớt sau khi thu hoạch.
Tuy nhiên thì sự lo lắng điệp khúc là giá ớt giảm sâu do cung vượt cầu tương tự như cùng kỳ năm 2022.
Và đang được ngành chức năng Đồng Tháp khuyến cáo.
Hecta đất trồng ớt vụ này là con số tăng cao so với vài chục hecta.
Của những vụ trước ở huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
bởi ớt không phải là loại cây trồng ớt
Phải là loại cây trồng chủ lực của địa phương.
Đến thời điểm này, đây được xem là mùa vụ thành công nhất của người trồng ớt.
Dù hiện tại giá ớt có chiều hướng giảm còn 20.000 đến 25.000 đồng một ký.
Nhưng người trồng vẫn còn lợi nhuận cao, khoảng 300 triệu đồng một hectare.
Do vậy, trên những diện tích thu hoạch xong, nhiều nông dân vẫn chọn cây ớt để canh tác.
Cây ớt này nó đột phá hơn mấy cái loại cây khác.
Có thể là một công, có thể là mình thu hoạch một vụ, một mùa gì đó.
50-60 triệu không chừng.
Mấy cái cây khác là nó không được vậy.
Nghe cái đầu ra có lái mình, cái đầu ra mình nó cũng ổn định lắm.
Ăn thua cái giá cả thôi.
Lái lúc nào mình bẻ là mình cho hay là lái nó lại cái giường mà nó căng.
Theo thống kê, tổng diện tích trồng ớt tại Đồng Tháp trong vụ đông xuân 2018-2019 là trên 880 hecta.
Trong khi đầu ra ớt vẫn bấp bênh, kênh tiêu thụ vẫn thông qua các thương lái địa phương.
Nên việc người dân ồ ạt trồng ớt khi giá cả tăng nhất thời.
Đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Được mùa mất giá như đã từng diễn ra hồi đầu năm 2000.
Ớt này đâu có giá bình thường được, cũng như ba hầu nó lên thì được 20-30 ngàn.
Ba hậu tụt xuống còn 11, 12 ngàn.
Mà trồng ớt thì 5-7 bữa tuần lễ mình bẻ một lần.
Còn nếu trồng đậu xanh á thì bẻ là một chuyến hai chuyến cái nó tàn đậu rồi mình không có lời.
Trong khi đó, ớt cũng là loại cây trồng dễ bị sâu bệnh tấn công, nhất là trên trái.
Nếu bà con không nắm vững kỹ thuật canh.
Sẽ khiến chi phí đầu tư tăng cao.
Tại vì bệnh nhiều quá cho nên năng suất nó không có.
Bệnh như là rụng bông nè, rồi chết cây, rồi bò chỉ, rồi nhện, đủ thứ các loại, thành ra nặng vốn.
Đối với địa phương, đặc biệt là hộ nông dân.
Sẽ phối hợp với các ngành để làm thế nào tuyên truyền vận động bà con nông dân.
Chuyển đổi thế nào cho nó đảm bảo, tránh cái tình trạng mà chúng ta chuyển đổi theo cái cảm giác.
Hiện tại rồi trồng những cái mặt hàng mà ào ạt.
Thời gian qua, câu chuyện được mùa mất giá đã không còn quá xa lạ với bà con nông dân.
Trong năm 2018 vừa qua, ở các địa phương tỉnh Đồng Tháp, tình trạng này diễn ra trên các loại nông sản.
Từ thanh long, củ sắn, khoai môn cho đến dưa hấu và cả ớt, mà nguyên nhân chủ yếu là do cung vượt cầu.
Nông dân thiếu thông tin thị trường, sản xuất không theo quy hoạch và gắn kết tiêu thụ sản phẩm.
Song bài toán về trồng cây gì, nuôi con gì và định hướng mùa vụ cho bà con.
Lại là câu chuyện từ phía ngành chức năng, trên cơ sở quy hoạch vùng sản xuất thông qua việc thống kê diện tích.
Định lượng phân khúc thị trường, cũng như làm cầu nối liên kết tiêu thụ.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Sau đây thì Kim Thảo xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ.
Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam chủ trì lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Bộ An ninh Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Do Thượng tướng Vi Lay La Kham Phong, Bí thư Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Bộ trưởng Bộ An ninh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại lễ đón, Bộ trưởng Tô Lâm chào mừng đồng chí Thượng tướng Vi Lay La Khăm Phong, Bí thư Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Bộ trưởng Bộ An ninh Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và đoàn đại biểu cấp cao dự hội đàm đánh giá kết quả hợp tác năm 2018.
Và ký kết kế hoạch hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào năm 2019.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định sự hợp tác chặt chẽ giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đã góp phần quan trọng làm sâu sắc thêm và củng cố mối quan hệ hữu nghị, đoàn kết đặc biệt, hợp tác toàn diện giữa hai đảng, nhà nước.
Thời gian qua, hai bộ đã chủ động thường xuyên phối hợp trao đổi tình hình quốc tế khu vực có liên quan đến an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội của mỗi nước, trao đổi thông tin tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm mua bán người.
Các vụ án hình sự ma túy có liên quan đến công dân của hai nước.
Công an các tỉnh huyện giáp biên hai nước duy trì tốt việc trao đổi tình hình an ninh trật tự, cùng nhau bảo vệ đường biên giới hòa bình hữu nghị.
Góp phần củng cố quan hệ đoàn kết gắn bó tin cậy giữa nhân dân và lực lượng công an hai quốc gia.
Hợp tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ, hậu cần kỹ thuật và hợp tác trao đổi đoàn được tăng cường đẩy mạnh.
Trên cơ sở đó, hai bộ thống nhất tiếp tục duy trì trao đổi đoàn các cấp nhằm trao đổi tình hình hai bộ cùng quan tâm.
Tăng cường phối hợp, trao đổi thông tin phục vụ yêu cầu điều tra, xác minh, đấu tranh ngăn chặn hoạt động của các đối tượng khủng bố, tội phạm ma túy, truy nã.
Thúc đẩy đàm phán, tiến tới ký kết hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù, hiệp định dẫn độ, đẩy mạnh hợp tác trao đổi chia sẻ thông tin.
Đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, thế lực thù địch ảnh hưởng đến an ninh trật tự của hai nước, đảm bảo an ninh an toàn đối với các dự án do Việt Nam đầu tư sang Lào.

Thủ đô Viêng Chăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào. Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc của đoàn đại biểu cấp cao Bộ An ninh Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào với Bộ Công an Việt Nam.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, lễ trao tặng các phần thưởng cao quý của nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Cho các tập thể cá nhân Bộ Công an Việt Nam đã được diễn ra.
Dự buổi lễ có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam, Thượng tướng Vi Lay La Kham Phong.
Bí thư Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Bộ trưởng Bộ An ninh Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tại buổi lễ, thay mặt Đảng, Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Thượng tướng Vi Lây La Khăm Phong.
Bí thư Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Bộ trưởng Bộ An ninh Lào đã trao huân chương hữu nghị.
Cho Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Trao huy chương hữu nghị cho 11 đồng chí đã có nhiều thành tích, đóng góp xuất sắc và trao thưởng huân chương lao động.
Cho 11 đồng chí có thành tích trong công tác nghiên cứu, biên soạn công trình biên niên lịch sử học sinh Lào.
Tại trường 1275 và các đồng chí thuộc cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Lào hết nhiệm kỳ công tác.
Tại buổi lễ, 13 tập thể cá nhân Bộ Công an Việt Nam cũng đã vinh dự nhận được bằng khen của Bộ trưởng Bộ An ninh Lào.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn bày tỏ lời cảm ơn sâu sắc đến lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và Bộ An ninh Lào đã ghi nhận đánh giá cao những cống hiến đóng góp tập thể cá nhân của Bộ Công an Việt Nam.
Đối với sự hợp tác, tình hữu nghị giữa hai nước, hai dân tộc và hai bộ.
Thứ trưởng nhấn mạnh, phần thưởng cao quý này là nguồn động lực để mỗi tập thể cá nhân Bộ Công an Việt Nam nỗ lực cố gắng hơn nữa, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Góp phần thực hiện có hiệu quả các hoạt động hợp tác giữa hai bộ, hai nhà nước.
Trong đó tăng cường hợp tác chặt chẽ, hiệu quả giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào.
Tiếp tục giữ gìn, không ngừng vun đắp, tiếp nối cho các thế hệ mai sau mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị đã tổ chức lễ tiếp nhận bộ nhạc cụ biểu diễn.
Trao tặng cho Nhà hát Công an Nhân dân. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu tại buổi lễ.
Bộ nhạc cụ biểu diễn gồm bộ kèn saxophone của Slovakia do câu lạc bộ doanh nhân Phố Hiến Hưng Yên trao tặng tới nhà hát Công an Nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời cảm ơn tới sự quan tâm ủng hộ của Câu lạc bộ Doanh nhân Phố Hiến Hưng Yên.
Những đóng góp cụ thể về thiết bị biểu diễn là nguồn động lực quan trọng.
Giúp cán bộ chiến sĩ Nhà hát Công an Nhân dân có thêm điều kiện tập luyện, sáng tạo.
Từ đó có nhiều chương trình văn hóa nghệ thuật phong phú và ấn tượng.
Góp phần phục vụ đời sống tinh thần của nhân dân nói chung và trong lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Nhà hát Công an Nhân dân và Câu lạc bộ Doanh nhân Phố Hiến Hưng Yên.
Cần có nhiều hoạt động hợp tác giao lưu trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật.
Lan tỏa tính nhân văn và tạo sự gần gũi với nhân dân thông qua những tác phẩm, chương trình nghệ thuật.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng mong muốn thời gian tới, câu lạc bộ doanh nhân Phố Hiến Hưng Yên.
Tiếp tục đồng hành, có thêm những đóng góp, ủng hộ đối với sự phát triển văn hóa nghệ thuật Công an Nhân dân nói chung.
Và nhà hát Công an Nhân dân nói riêng.
Hôm qua 19 tháng 2, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp xã giao ngài Saul Mofa.
Nguyên Phó Thủ tướng, nguyên Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, nguyên Tổng tham mưu trưởng lực lượng phòng vệ Israel.
Hiện là chủ tịch công ty Noga Titim của Israel.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, những năm qua, mối quan hệ hợp tác hữu nghị nhiều mặt.
Giữa Việt Nam và Israel nói chung và giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan của Israel nói riêng.
Đã đạt được những kết quả to lớn trên nhiều lĩnh vực.
Trong đó, quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam với các tập đoàn Israel đóng vai trò quan trọng.
Đã có phần tích cực vào việc thúc đẩy mối quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Israel.
Mở ra một giai đoạn mới cho mối quan hệ hợp tác song phương ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu.
Hiệu quả thiết thực, đáp ứng nhu cầu và tiềm năng hợp tác của hai nước trong tình hình mới.
Thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cho rằng trong thời đại công nghệ số, dữ liệu lớn.
Việc đảm bảo an ninh, an toàn, phòng chống tội phạm, tội phạm an ninh mạng đang đặt ra những thách thức to lớn.
Khẳng định tầm quan trọng của công nghệ số trong sự phát triển của mỗi quốc gia, mỗi thành phố.
Qua đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành mong muốn các cơ quan hữu quan, doanh nghiệp của hai nước.
Cần thúc đẩy triển khai có hiệu quả thỏa thuận hợp tác, tăng cường hợp tác chuyển giao công nghệ thông tin.
Các loại thiết bị điện tử, phương tiện chuyên dụng, góp phần đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Đáp ứng nhu cầu và tiềm năng hợp tác ngày càng lớn của hai nước trong tình hình mới.
Phát biểu tại buổi tiếp, ngài Saul Mofa cảm ơn sự tiếp đón thân tình của lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam.
Dành cho, bày tỏ vui mừng với những bước phát triển kinh tế vững chắc của Việt Nam thời gian qua.
Khẳng định trong thành tựu đó có sự đóng góp rất quan trọng của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Trong ngày hôm nay, công an các địa phương đã tổ chức lễ giao nhận công dân phục vụ có thời hạn.
Trong lực lượng công an nhân dân, tổng hợp tại một số địa phương.
Sáng nay, Hội đồng xét tuyển nghĩa vụ Công an tỉnh Thái Bình đã công bố quyết định tuyển chọn.
Và bàn giao 158 công dân đều đạt tiêu chuẩn về sức khỏe, trình độ văn hóa, phẩm chất đạo đức.
Được tuyển chọn kỹ lưỡng từ các huyện thành phố vào phục vụ có thời hạn trong Công an Nhân dân năm 2000.
Cho các đơn vị nhận quân gồm Công an tỉnh Thái Bình, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Sau khi nhập ngũ, các chiến sĩ sẽ được nghiên cứu học tập những nội dung cơ bản về lý luận chính trị.
Pháp luật nghiệp vụ, điều lệnh công an nhân dân, quân sự võ thuật, kỹ năng chiến thuật.
Thao tác sử dụng vũ khí và công cụ hỗ trợ cũng như lịch sử truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Năm nay, do có sự chuẩn bị chu đáo kỹ lưỡng, Hội đồng tuyển chọn công dân phục vụ có thời hạn.
Trong lực lượng công an nhân dân, Công an tỉnh Hà Nam đã tuyển chọn được 125 công dân có đủ điều kiện.
Về phẩm chất đạo đức, chính trị, sức khỏe để nhập ngũ, đảm bảo yêu cầu đề ra.
Tại các điểm giao nhận quân, đại diện lãnh đạo công an tỉnh Hà Nam đã chúc mừng các chiến sĩ vừa được tuyển chọn nhập ngũ.
Đồng thời động viên và bàn giao nhiệm vụ cho các chiến sĩ không ngừng tu dưỡng rèn luyện, trau dồi phẩm chất đạo đức.
Nỗ lực công tác cống hiến sức trẻ cho sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc, nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Tại buổi lễ khai giảng lớp huấn luyện chiến sĩ nghĩa vụ công an nhân dân tuyển đợt tháng 2 năm 2019.
Đại tá Nguyễn Văn Thuận, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ đề nghị các chiến sĩ mới nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Đoàn kết giúp đỡ lẫn nhau, không ngừng ra sức rèn luyện học tập, nâng cao trình độ, chấp hành nghiêm tổ chức kỷ luật.
Đồng chí đại tá cũng đề nghị quý phụ huynh tiếp tục động viên giúp đỡ để các chiến sĩ an tâm thực hiện tốt nghĩa vụ trong công an nhân dân.
Các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an thành phố tận tình giảng dạy, huấn luyện, tạo mọi điều kiện thuận lợi để các chiến.